Cũng liên quan tình hình phòng chống Covid-19, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm đã phát đi thông báo khẩn.
Tìm người từng đến ba khu chợ đầu mối trên địa bàn thành phố.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện các ca bệnh Covid-19 tại một số khu vực chợ đầu mối trên địa bàn.
Và có thể lây giữa các chợ do tiểu thương đến lấy hàng và di chuyển về nơi mình buôn bán.
Do đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cần tìm người đến ba chợ sau.
Chợ đầu mối Hóc Môn, huyện Hóc Môn, chợ Sơn Kỳ, quận Tân Phú, chợ Bình Điền, quận 8.
Cũng trong tối 23 tháng 6, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tiếp tục thông báo khẩn.
Truy tìm những người từng đến chợ khu phố 2 phường An Lạc, quận Bình Tân.
Vì đã phát hiện các ca bệnh covid mười chín tại chợ này.
Đề nghị những tiểu thương tại các chợ, tiểu thương đến lấy hàng tại khu vực chợ này.
Để phân phối bán ở các chợ khác.
Người dân đi từ chợ này ngày 1 tháng 6 đến nay thực hiện khai báo y tế tại địa phương nơi cư trú.
Để được hướng dẫn giám sát xét nghiệm covid mười chín, cách ly y tế theo quy định.